Trước diễn biến phức tạp và tinh vi của các đối tượng khai thác cát trái phép.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp, kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh phòng chống đối với cát tặc và từng bước đem lại hiệu quả.
Theo đó, thì nhiều trường hợp có hành vi khai thác cát trái phép từ thượng lưu sông Hồng đi qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã bị kiểm tra và xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, nếu như hoạt động này không được duy trì liên tục.
Thì việc khai thác cát trái phép vẫn sẽ có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Lợi nhuận quá cao, nhu cầu quá lớn, mặt hàng cát, vật liệu xây dựng.
Đã khiến cho tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra ở các dòng sông trên địa bàn Hà Nội.
Luôn là vấn đề bức xúc trong thời gian qua.
Trước tình hình khai thác cát trái phép đang diễn ra hết sức phức tạp như vậy.
Đối với những chương trình kế hoạch công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Mảng việc về đấu tranh xử lý vi phạm cát tặc luôn được xem là một trong những nhiệm vụ hết sức trọng tâm.
Chỉ riêng trong 5 tháng đầu năm 2019, đơn vị đã phát hiện bắt giữ 45 vụ khai thác cát trái phép. Liên quan đến vấn đề đấu tranh xử lý với tình trạng khai thác cát trái phép trên sông, đặc biệt là có 3 đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy. Các đội đã triển khai các kế hoạch đến từng cán bộ chiến sĩ và phân làm công tác điều tra cơ bản, nắm rõ từng tuyến địa bàn và nắm đến từng cả các cái đối tượng, xác định là địa bàn nào tập trung những về các đối tượng khai thác cát trái phép và những đối tượng nào là thường xuyên lợi dụng các cái địa bàn giáp ranh để khai thác cát trái phép.
Mặc dù xử lý quyết liệt như vậy, song theo nhìn nhận.
Các đối tượng khai thác cát trái phép luôn tìm đủ mọi cách cản trở và chống đối quyết liệt.
Trong khi lực lượng công an mỏng, phương tiện thủy thiếu.
Nên việc bắt quả tang đối tượng khai thác cát trái phép là rất khó khăn.
Hiện nay là đơn vị đang được phân công quản lý gần 90 km đường sông, trong khi đó thì quân số của đơn vị thì cũng khá là mỏng.
Có 15 cán bộ chiến sĩ phải trải ra trên toàn tuyến.
Và về phía các cái đối tượng thì càng ngày càng manh động.
Bố trí những cái thiết bị phương tiện là công suất lớn để có thể là hút cát với thời gian nhanh nhất.
Và có thể bỏ chạy trong cái thời gian sớm nhất.
Và khi mà bị bắt giữ thì các đối tượng là sẵn sàng chống đối quyết liệt.
Công an tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 117 về mở đợt cao điểm xử lý vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động khai thác, tập kết bến bãi kinh doanh cát sỏi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thể hiện một thái độ hết sức rõ ràng và kiên quyết với những vi phạm tội phạm trên các tuyến sông.
Nhất là tình trạng khai thác cát trái phép.
Song điều quan trọng đối với các ngành, các lực lượng chức năng và chính quyền cơ sở là sự phối hợp công tác.
Và đừng xem trách nhiệm này chỉ thuộc riêng ngành công an.